Ngày hôm nay, sau 3 ngày xét xử, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã tuyên án tù chung thân đối với Trương Vui.
Cựu Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Sản xuất.
Xuất nhập khẩu lâm sản và hàng tiểu thủ công nghiệp UPSIM về hai tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Ba đồng phạm còn lại bị hội đồng xét xử tuyên phạt từ 3 năm đến 10 năm tù.
Về trách nhiệm dân sự thì trong vụ án này, hội đồng xét xử buộc Trương Vui phải bồi thường toàn bộ.
Cụ thể, tuyên UPSIM phải bồi hoàn lại 72,2 tỷ đồng cho Trương Vui, Trương Vui bồi thường 24 tỷ đồng cho Tradeco.
Nhưng cũng chính UPSIM phải bồi hoàn lại cho Trương Vui 24 tỷ đồng.
Trương Vui bồi thường cho Agribank chi nhánh quận Nhất gần 7 tỷ đồng.
Và UPSIM phải bồi hoàn lại gần 7 tỷ đồng cho Trương Vui.

Trên đường tuần tra, lực lượng công an xã Xuân Quang, huyện Bảo Thắng của tỉnh Lào Cai.
Đã bắt giữ một đối tượng có hành vi trộm cắp một chiếc ô tô tải.
Tại cơ quan công an thì đối tượng khai nhận tên là Nguyễn Văn Nhị, trú tại huyện Bảo Thắng.
Tối ngày 30 tháng 6 năm 2022, khi đang tìm đồ trộm cắp phát hiện 7 chiếc xe ô tô dừng đỗ.
Tại sân ga phố mới, đối tượng đã mở thử, đếm đến chiếc thứ ba thì thấy cửa không khóa.
Và có chìa khóa trên xe, Nhị đã lái chiếc ô tô tải của hãng Sao Việt.
Đến khu vực thôn Làng My thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Từng có 3 tiền án về các tội tàng trữ trái phép chất ma túy và trộm cắp tài sản.
Đối tượng Lê Tấn Tâm trú tại huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai lại tiếp tục phạm tội.
Đối tượng đã bị công an huyện Tân Châu của tỉnh Tây Ninh tạm giữ để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó Tâm điều khiển xe mô tô đến khu vực xã Tân Phú, huyện Tân Châu.
Thì phát hiện một cháu bé đang sử dụng điện thoại iPhone 13 Pro để chơi game trước cửa nhà.
Đối tượng đã không có người trông coi nên đối tượng đã lấy trộm. Tuy nhiên, Tâm đã bị người dân phát hiện, truy bắt và giao cho cơ quan công an.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ninh vừa bắt giữ Lê Văn Nho trú tại huyện Vân Đồn của tỉnh Quảng Ninh.
Là đối tượng trốn truy nã 30 năm về tội giết người và tàng trữ sử dụng vũ khí quân dụng trái phép.
Khoảng tháng 12 năm 1991, trong lúc dự đám.
Cưới của người bạn tại xã Bản Sen, huyện Vân Đồn, nhóm Nho có xảy ra xích mích với nhóm của Ôn Văn Sáng.
Nhóm của Sáng đã chặn đường chém Nho và một người khác.
Sau khi bỏ chạy được Nho thì đã về nhà lấy lựu đạn, quay lại chỗ ẩu đả, rút chốt và ném về phía nhóm của Sáng.
Hậu quả làm Sáng chết tại chỗ và một số người khác bị thương.
Ngay sau khi gây án, Lê Văn Nho đã bỏ trốn khỏi địa phương.